Phát biểu tại Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc tỉnh Bến Tre được tổ chức ngày hôm nay.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã ôn lại truyền thống.
Ngày Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đặc biệt nhấn mạnh đến việc nhân dân ta đã phát huy sức mạnh.
Đại đoàn kết toàn dân tộc để chiến thắng hai đế quốc hùng mạnh là Pháp và Mỹ.
Đến nay, trong xây dựng phát triển kinh tế, chúng ta đã đoàn kết để xây dựng nông thôn mới.
Thành lập các hợp tác xã sản xuất chăn nuôi.
Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cùng đoàn công tác đã thăm tặng quà cho ba gia đình chính sách.
Trao tặng 150 phần quà cho bà con nhân dân tại xã Phú Túc, Quỹ vì người nghèo Trung ương.
Hỗ trợ địa phương xây dựng 10 căn nhà đại đoàn kết với tổng giá trị 500 triệu đồng.